Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã gửi phiếu xin ý kiến đại biểu Quốc hội về dự kiến nội dung chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Theo đó có 5 nhóm vấn đề được Ủy ban Thường vụ Quốc hội tổng hợp đề xuất trình Quốc hội xem xét để lựa chọn 4 nhóm vấn đề chất vấn chính thức.
Một là giải pháp hoàn thiện kết cấu hạ tầng giao thông, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, nhất là tại các thành phố lớn.
Giải pháp xử lý triệt đề những vấn đề tồn tại đối với các dự án giao thông đầu tư theo hình thức xây dựng, kinh doanh, chuyển giao, BOT.
Hai là công tác quản lý đất đai tại các thành phố lớn.
Các địa phương có nhiều khiếu nại, tố cáo, nhất là trong quản lý sử dụng đất công, chuyển đổi mục đích sử dụng đất, thu hồi giải phóng mặt bằng, tình trạng ô nhiễm lưu vực sông và kiểm soát hoạt động xả thải của các doanh nghiệp, thực trạng xử lý rác thải và giải pháp.
Các biện pháp ứng phó với biến đổi khí hậu.
Ba là chất lượng giáo dục đại học, giáo dục phổ thông, công tác quản lý giáo dục mầm non, nhất là giáo dục mầm non ngoài công lập, tình trạng xuống cấp về chuẩn mực đạo đức, lối sống trong ngành giáo dục.
4. Thực trạng thị trường lao động ở nước ta, công tác quản lý xuất khẩu lao động, công tác giáo dục nghề nghiệp, giải quyết việc làm sau đào tạo, tình trạng bạo hành và xâm hại tình dục đối với trẻ em, công tác chăm sóc và bảo vệ trẻ em.
Là công tác quản lý sử dụng đất xây dựng đô thị theo quy hoạch và kế hoạch phát triển gắn với giao thông đô thị, nhất là công tác cấp phép xây dựng các chung cư cao tầng tại các khu trung tâm của thành phố lớn.
Thực sự là họ cũng là đồng bào, đều là một biên giới, là một cái ranh giới pháp lý, nhưng thực ra là chia đôi một cái làng, chia đôi một cái xã, đều là cùng một dân tộc. Trên cơ sở các nhóm vấn đề này, dự kiến các bộ trưởng, thành viên chính phủ sẽ đăng đàn trả lời chất vấn chính tại kỳ họp này, gồm Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và Bộ trưởng Bộ Xây dựng. Cho đến hiện nay thì là chúng ta cũng đã có những vận dụng chính sách, và tôi rất hoan nghênh một số cái chính quyền của các tỉnh giáp biên giới như Quảng Nam, Kon Tum. Các phó thủ tướng, các thành viên chính phủ khác cũng sẽ tham gia giải trình thêm về các nội dung.